Liên quan đến việc chuẩn bị phòng chống thiên tai, đoàn công tác của Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa đi khảo sát tình hình một số tuyến đê và cống dưới đê sung yếu trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Thanh Hóa có 24 sông lớn nhỏ với 1.008 km đê, trong đó có 315 km đê từ cấp 3 đến cấp 1.
Do địa bàn rộng, số km đê lớn nên duy nhất đê sông Chu có cao trình thiết kế đáp ứng được quy hoạch phòng chống lũ.
Các tuyến đê còn lại như sông Mã, sông Lèn đều có cao trình thấp, nhiều đoạn mặt đê nhỏ hơn 6 mét, không bảo đảm yêu cầu chống lũ.
Nhiều công trình cống tiêu, cống qua đê được xây dựng cách đây hơn 50 năm đã xuống cấp nghiêm trọng.
Tổng cục Phòng chống thiên tai sẽ báo cáo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tình trạng này để nghiên cứu.
Cân nhắc đưa vào danh mục các công trình cần được đầu tư trong thời gian tới.